Để thu hút khách du lịch đến với Quảng Bình, đầu năm 2019, tour du lịch khám phá thiên nhiên, tìm hiểu văn hóa cộng đồng người Vân Kiều ở hai huyện Quảng Ninh và Lệ Thủy đã được tỉnh Quảng Bình đưa vào khai thác.
Đây là sản phẩm du lịch mới, hứa hẹn mang đến nhiều trải nghiệm mới cho du khách khi đến với Quảng Bình.
Sống dọc theo dãy Trường Sơn hùng vĩ, đời sống đồng bào dân tộc Vân Kiều có nhiều nét văn hóa độc đáo, thể hiện qua các lễ hội và sinh hoạt đời thường.
Chúng tôi rất vui khi có khách du lịch đến với bản làng. Họ đem đến cho bản làng nhiều niềm vui, cái hay, cái mới. Công ty du lịch về đây cũng tạo thêm việc làm cho bà con dân bản.
Cùng với tìm hiểu văn hóa người dân bản địa, đến với tour du lịch này, du khách sẽ được khám phá vẻ đẹp nguyên sơ của núi rừng Trường Sơn hùng vĩ, của hệ thống hang động kỳ vĩ với những khối thạch nhũ lung linh.
Đặc biệt, tại nơi đây còn có hang Đại tướng, nơi Đại tướng Võ Nguyên Giáp từng ở.
Để chỉ huy bộ đội Trường Sơn trong những năm kháng chiến chống Mỹ.
Mà tôi cho rằng là du lịch trải nghiệm, du lịch khám phá là có thể khai thác được rất là tốt.
Có thể thấy, việc triển khai thực hiện tuyến du lịch mới khám phá thiên nhiên, tìm hiểu văn hóa cộng đồng người Vân Kiều sẽ góp phần quan trọng trong việc lưu giữ, bảo tồn, quảng bá và phát huy những nét đẹp văn hóa truyền thống đặc sắc của đồng bào dân tộc sống dọc theo dãy Trường Sơn.
Đồng thời tạo việc làm, tăng thu nhập, cải thiện đời sống cho người dân địa phương.